Tại buổi tiếp Phó Thủ tướng Cộng hòa Belarus Igor Lyashenko, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Hoàn nghênh các đề xuất hợp tác về kinh tế, thương mại giữa hai bên.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn trân trọng gìn giữ mối quan hệ truyền thống tốt đẹp với Belarus.
Đánh giá cao sự chia sẻ những tình cảm hữu nghị thân thiết của lãnh đạo và nhân dân Belarus dành cho Việt Nam.
Nhất là hỗ trợ nhân dân miền Trung khắc phục hậu quả thiên tai, đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của hai bên.
Tại các tổ chức và diễn đàn quốc tế, đặc biệt là tại Liên Hợp Quốc.
Phó Thủ tướng Belarus bày tỏ tại các cuộc gặp lãnh đạo các cơ quan Việt Nam.
Đoàn luôn nhận được sự giúp đỡ và thiện trí hợp tác nhiệt tình.
Ông tin tưởng với nỗ lực này, hai bên sẽ đạt mức kim ngạch thương mại song phương 500 triệu đô la Mỹ.
Trong sự phát triển quan hệ hai bên có sự đóng góp rất nhiều của cán bộ Việt Nam đã từng học tập.
Nghiên cứu tại Belarus. Do đó, Belarus sẽ tăng cường hỗ trợ sinh viên Việt Nam sang học tập.